Từ năm 2004, phong trào kết nghĩa bản, bản hai bên biên giới đã được Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị khởi xướng.
Và dần lan rộng ra toàn bộ tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Sau 15 năm thực hiện đến nay, phong trào kết nghĩa bản bản đã cho thấy sự vận dụng sáng tạo đường lối.
Quan điểm của Đảng trong công tác đối ngoại và mang đến những hiệu quả thiết thực.
Như vậy, nhân dân hai nước ngày càng gắn bó đoàn kết, cùng xây đắp nên tình hữu nghị thắm thiết Việt Lào.
Bản Ca Tăng thuộc huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị và bản Đen Sa Vẳn thuộc huyện Sê Pôn, tỉnh Sa Văn Na Khệt.
Là cặp bản đầu tiên trên tuyến biên giới Việt Lào.
Những cây bời lời, cây xóa đói giảm nghèo được người dân bản Ca Tăng tặng cho nhân dân nước bạn Lào.
Này đã bám rễ, vươn cảnh tươi tốt, càng thắt chặt thêm tình đoàn kết giữa nhân dân hai bản.
Chúng tôi được bản Ca Tăng tặng cây bời lời cách đây 15 năm.
Chúng tôi đã thu hoạch được 3 lần và bán được trên 250 triệu kíp.
Nhờ vậy cuộc sống người dân trong bản chúng tôi tốt hơn, đầm ấm hơn.
Từ khi mà kết nghĩa hai bên Lào và Việt Nam đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau.
Thì từ kinh tế cho đến là đời sống xã hội.
Từ mô hình kết nghĩa bản bản đầu tiên, đến nay đã có 24 cặp bản kết nghĩa trên toàn tuyến biên giới.
Nhờ đó, việc đối ngoại giữa hai quốc gia ở vùng biên giới trở nên đơn giản hơn rất nhiều.
Mang lại cho hiệu quả đối với lực lượng bộ đội biên phòng.
Một là quần chúng nhân dân tham gia tích cực vào cái phong trào tự quản lý đường biên cột mốc.
Họ đã giúp cho lực lượng bộ đội biên phòng nắm và quản lý địa bàn biên giới.
Đến nay đã có gần 2.000 đợt người dân hai bên biên giới tham gia bảo vệ đường biên cột mốc.
Cung cấp gần 4 nguồn tin có giá trị cho lực lượng chức năng trong công tác tuần tra kiểm soát.
Chúng tôi tiếp tục sẽ tham mưu cho địa phương.
Và kể cả là Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng có các biện pháp.
Nguồn kinh phí.
Và các cái trang thiết bị cũng như là vật giống, vật nuôi, giống cây trồng để giúp đỡ cho các bản.
Các cụm dân cư của bên bạn phát triển kinh tế.
Có thể khẳng định mô hình kết nghĩa bản bản là một chủ trương đúng của Đảng và Nhà nước.
Chính phủ nhằm gắn bó thêm mối quan hệ mật thiết của nhân dân các địa phương.
Ở trên khu vực có chung đường biên giới với Việt Nam.